Bước vào năm học 2017-2018, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Kiên Giang đứng trước nhiều khó khăn.
Trong đó có cái khó đã tồn tại nhiều năm qua nhưng Kiên Giang vẫn chưa khắc phục được, đó là tình trạng thiếu giáo viên.
Trong năm học này, toàn tỉnh Kiên Giang thiếu khoảng 800 giáo viên, trong đó thiếu hơn 500 giáo viên cho cấp học mầm non.
Được biết, trong tất cả 13 tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long đều đang vấp phải khó khăn này.
Nhưng Kiên Giang là tỉnh thiếu hụt giáo viên nhiều nhất.
Giải thích cho tình trạng này, người đứng đầu ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Kiên Giang cho rằng.
Trong năm học vừa qua, ngành giáo dục không tuyển được giáo viên mầm non.
Bên cạnh đó, do lương của giáo viên mầm non quá thấp khiến nhiều sinh viên ra trường ngại ứng tuyển vào vị trí này.
Cũng có trường hợp giáo viên mầm non bỏ việc.
Ngoài việc không tuyển được giáo viên mầm non, 3 năm nay tỉnh Kiên Giang cũng không tuyển được giáo viên dạy môn tiếng Anh theo chuẩn mới.
Khi thực hiện đề án 2020 của chính phủ.
Để giải quyết tình trạng thiếu giáo viên, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Kiên Giang đã áp dụng các biện pháp tình thế.
Như hợp đồng thêm giáo viên, tăng số học sinh trong mỗi lớp so với sĩ số quy định, vận động giáo viên kiêm nhiệm thêm công việc.